Nhiều địa phương trên cả nước ngày hôm nay cũng đã tổ chức lễ tưởng niệm Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Tại Bến Tre, lễ truy điệu đã được long trọng tổ chức tại làng Moncada, xã Lương Hòa, huyện Giồng Trôm.
Moncada chính là tên địa danh đã khởi phát phong trào giải phóng Cuba thoát khỏi chế độ độc tài Batista.
Và cái tên Moncada đã được đặt cho địa phương này khi kết nghĩa với Cuba vào năm 1900.
Còn tại Quảng Trị, ngày hôm nay, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Sinh thời, Chủ tịch Cuba Fidel Castro từng nói, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Đồng chí Fidel Castro đã thăm chính thức Việt Nam ba lần vào các năm 1973, 1995 và 2003.
Đồng chí là nguyên thủ quốc gia đi đầu trong phong trào quốc.
Tế ủng hộ cuộc đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Việt Nam vì độc lập dân tộc và thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp tái thiết, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày nay.
Đối với nhân dân Quảng Trị, Chủ tịch Cuba Fidel Castro có vị trí đặc biệt quan trọng.
Đồng chí là nguyên thủ nước ngoài đầu tiên đến thăm vùng mới được giải phóng của Việt Nam tại Quảng Trị vào tháng 9 năm một nghìn chín trăm.
Trong chuyến thăm lịch sử ấy, Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã đến những địa điểm từng là nơi diễn ra những trận chiến cam go và ác liệt nhất.
Trên chiến trường Quảng Trị như Cồn Tiên, Dốc Miếu, đồi 241, hàng rào điện tử McNamara, khu chính phủ lâm thời miền Nam Việt Nam, cầu Hiền Lương.
Tại những nơi đến thăm, Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã biểu dương khích lệ tinh thần quân và dân Quảng Trị.
Đồng thời bày tỏ sự cảm thông, chia sẻ với những đau thương, mất mát mà nhân dân Quảng Trị đã trải qua để đi đến ngày giải phóng.
Những thế hệ người dân Quảng Trị sẽ luôn gìn giữ và khắc sâu tình cảm đối với vị lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Để mà gìn giữ mãi mãi những cái nghĩa tình sâu sắc đó giữa Chủ tịch Fidel với Quảng Trị.
Thì tỉnh Quảng Trị là đã và sẽ có những cái nghĩa cử để đáp lại, để tri ân cái tấm lòng lớn lao của Fidel dành cho Quảng Trị.
Và chúng tôi cũng được biết là Tỉnh ủy Quảng Trị sẽ đề nghị với Trung ương là cho lấy tên Fidel để đặt tên cho một cái công viên lớn.
Tại thành phố tỉnh lỵ Đông Hà.
Sau buổi lễ tưởng niệm, đông đảo người dân Quảng Trị được tham quan không gian trưng bày tập ảnh.
Những khoảnh khắc của Chủ tịch Cuba Fidel Castro trên vùng đất lửa Quảng Trị năm một nghìn chín.
Đây là những bức ảnh tư liệu quý được nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô ghi lại trong chuyến thăm của Chủ tịch Cuba Fidel Castro đến Quảng Trị.
Đây là dịp để mỗi người dân Quảng Trị hiểu sâu sắc hơn về hình ảnh cũng như tình cảm mà Chủ tịch Cuba Fidel Castro dành cho mảnh đất một thời máu lửa này.